Sáng nay 19 tháng 10 tại Hà Nội, báo Quân đội Nhân dân đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương độc lập hạng ba.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng.
Tới dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trong thư chúc mừng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương Nguyễn Phú Trọng viết.
Báo Quân đội Nhân dân rất vinh dự, tự hào được Bác Hồ đặt tên.
Trải qua 70 năm phấn đấu đã trở thành một trong những tờ báo có vị trí quan trọng hàng đầu của đất nước.
Trong việc tuyên truyền thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Trong công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc, luôn đi đầu đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa, xứng đáng là một trong những cơ quan báo chí chủ lực.
Tiêu biểu của báo chí cách mạng Việt Nam.
Giao nhiệm vụ cho báo Quân đội Nhân dân, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đề nghị.
Hiện nay, Đảng ta đang tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Báo Quân đội Nhân dân là một kênh thông tin quan trọng, vì vậy cần phát huy trí tuệ.
Tinh thần dân chủ, tâm huyết, trách nhiệm của các cán bộ chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân tham gia xây dựng chủ trương, đường lối của Đảng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng huân chương độc lập hạng ba cho báo Quân đội Nhân dân.
Trước đó, với những thành tích đạt được trong 70 năm qua.
Báo Quân đội Nhân dân cũng đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều huân chương cao quý khác.